Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai sẽ tiếp tục chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Còn ban ngày còn nắng nóng cục bộ vài nơi với mức nhiệt giao động từ 24 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày 28, khi chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao gây mưa rông rải rác.
Nền nhiệt sẽ giảm đi từ 1 đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động từ 33 đến 36 độ, thậm chí có nơi sẽ lên trên 36 độ.
Và cũng từ ngày 28, khi mưa rông xuất hiện thì nền nhiệt sẽ giảm đi đáng kể.
Dự báo xa hơn, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, khả năng cao miền Bắc sẽ xuất hiện một đợt mưa rông diện rộng.
Vùng núi có thể có mưa vừa đến mưa to.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao xấp xỉ ngưỡng 39 độ.
Từ ngày 28 tháng 4, cường độ nắng nóng giảm dần.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai cũng có nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt giao động từ 24 đến 34 độ. Và sau đó.
Từ ngày 28 thì nền nhiệt cũng giảm dần.
Đến ngày 29, nắng nóng sẽ kết thúc hẳn khi mưa rông xuất hiện nhiều hơn.
Trong đợt mưa này, phần Nam Trung Bộ có khả năng cao xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới phổ biến ít mưa và có nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 19 đến 35 độ.
Tuy nhiên sang đến ngày 29, khi chịu ảnh hưởng của rãnh thấp phía Nam nâng trục lên.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn.
Hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 2 ngày tới tại đây.
Thời tiết chưa có nhiều biến động khi vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 32 đến 35 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 29, khi chịu ảnh hưởng của rãnh thấp phía Nam.
Khu vực sẽ có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.